Chiều ngày 24 tháng 4 tại Hà Nội, Trung tâm Chứng nhận Phù hợp, Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức lễ công bố thành lập Trung tâm Chứng nhận Hala Quốc gia.
Với hơn 1,9 tỷ người tiêu dùng Hồi giáo, tương đương 1/4 dân số thế giới, thị trường sản phẩm Halal đang phát triển nhanh chóng.
Đối với người tiêu dùng có ý thức về Halal, việc xác định các sản phẩm Halal là cần thiết.
Điều này chỉ có thể thực hiện được nếu có kế hoạch truy xuất nguồn gốc minh bạch và rõ ràng cho từng sản phẩm.
Cùng với đó là nguyên liệu thô của sản phẩm đó.
Trung tâm chứng nhận Halal Quốc gia có nhiệm vụ tham mưu cho lãnh đạo thực hiện chức năng quản lý nhà nước về chứng nhận Halal tại Việt Nam.
Nghiên cứu các hệ thống tiêu chuẩn Halal phổ biến trên thế giới, chứng nhận sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ theo tiêu chuẩn Halal.
Đồng thời hoạch định và triển khai các hoạt động thảo luận, hội thảo chuyên đề, đào tạo liên quan đến lĩnh vực Halal.
Tổ chức đào tạo, tập huấn về các tiêu chuẩn, yêu cầu Halal cho các tổ chức doanh nghiệp của Việt Nam cho phù hợp với thị trường xuất khẩu của sản phẩm hàng hóa Việt Nam.
Nhằm đẩy mạnh phát triển thị trường lao động tại địa phương, khu vực phía Bắc và trong cả nước.
Ngày 24 tháng 4, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thái Nguyên tổ chức khai mạc tháng cao điểm kết nối cung cầu lao động năm 2024.
Tháng cao điểm kết nối cung cầu lao động tỉnh Thái Nguyên năm 2024.
Được diễn ra từ ngày 24 tháng 4 đến hết ngày 24 tháng 5 năm 2024, với trên 40 hoạt động của gần 200 lượt đơn vị, doanh nghiệp, cơ sở giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp.
Hơn 30.000 chỉ tiêu thông qua các hình thức cung cấp thông tin thị trường lao động, tuyển sinh, tuyển dụng trực tiếp và trực tuyến qua các điểm cầu với các tỉnh, thành phố Hà Nội, Bắc Giang, Bắc Ninh, Quảng Ninh, Ninh Bình, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang.
Tại buổi khai mạc, nhiều người có nhu cầu tìm việc đã tham gia tuyển dụng trực tiếp và được tư.
Vấn giới thiệu việc làm, giải đáp thắc mắc liên quan đến các chính sách, pháp luật về lao động, việc làm và bảo hiểm thất nghiệp, đồng thời cũng nắm được thông tin thị trường lao động trong và ngoài nước.